Ngày 22 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định mở phiên tòa sơ thẩm vụ phá 64 hecta rừng tự nhiên ở huyện An Lão, tỉnh Bình Định.
Tuyên phạt 9 bị cáo tổng cộng 81 năm tù về tội hủy hoại rừng, quy định tại Điều 189 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Đồng thời buộc 9 bị cáo liên đới trách nhiệm bồi thường tổng cộng gần 4,8 tỷ đồng.
Đây là vụ phá rừng lớn nhất từ trước đến nay tại tỉnh Bình Định, được dư luận rất quan tâm.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định chỉ đạo các cơ quan chức năng điều tra, làm rõ vụ phá rừng tự nhiên đặc biệt nghiêm trọng này.
Trong đó, ông Lê Văn Thiệt, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Kinh doanh Tổng hợp Thương Thảo.
Với vai trò chủ mưu phạm tội, với tình tiết hủy hoại diện tích rừng đặc biệt lớn.
Các bị cáo còn lại phạm tội với tình tiết hủy hoại rừng phòng hộ, rừng đặc dụng.
Tại tòa, các bị cáo đều thừa nhận hành vi hủy hoại rừng.
Tuy nhiên, các bị cáo đều khiếu nại mức giá thiệt hại của cơ quan định giá quá cao.
Luật sư bào chữa cho các bị cáo đề nghị tòa trả hồ sơ, điều tra bổ sung vì cho rằng giám định thiệt hại chưa chính xác, chủ rừng chưa rõ ràng.
Sau khi nghị án, tòa tuyên phạt bị cáo Lê Văn Thiệt 12 năm tù, các bị cáo còn lại mỗi người lãnh từ 7 đến 11 năm tù.
Đồng thời buộc 9 bị cáo liên đới trách nhiệm bồi thường tổng cộng gần 4,8 tỷ đồng.